Tại World Cup năm nay, dù không được đánh giá cao trước giải, nhưng đội tuyển Croatia đã khiến tất cả phải ngả mũ thán phục khi là một trong ba đội duy nhất toàn thắng tại vòng bảng.
Trong đó ấn tượng nhất là chiến thắng gây chấn động 3-0 trước đội tuyển Argentina của ngôi sao Lionel Messi.
Các cầu thủ Croatia tại giải năm nay có lối chơi đa dạng nhờ sự chắc chắn nơi hàng phòng ngự.
Cùng với sự hiệu quả của các mũi nhọn tấn công như Luka Modric, Ivan Rakitic hay Perisic.
Do đó, không có gì ngạc nhiên nếu Croatia có một chiến thắng trước Đan Mạch trong trận đấu tới.
Tất nhiên trận đấu tới có ý nghĩa quan trọng đối với chúng tôi.
Cả đội đã chơi tuyệt hay ở vòng bảng và chúng tôi cảm thấy tự hào về điều đó.
Nhưng chúng tôi phải quên hết những gì đã diễn ra ở vòng bảng trước khi bước vào trận đấu với Đan Mạch.
Chúng tôi cần phải chứng minh những gì mình đã làm được cho trận đấu tới.
Đó sẽ là một bài kiểm tra đầy khắc nghiệt đối với chúng tôi.
Trong khi đó, đội tuyển Đan Mạch dù vượt qua vòng bảng nhưng lại không thể hiện được gì nhiều.

Có một trận thắng đầy may mắn trước Peru trong khi chật vật hòa Australia.
Và chơi phòng ngự trong trận hòa tẻ nhạt không bàn thắng với đội tuyển Pháp.
Do vậy, trận đấu với Croatia là cơ hội để nhạc trưởng Christian Eriksen và các đồng đội chứng tỏ giá trị của mình.
Và trước trận đấu, huấn luyện viên H. Hareide không ngần ngại bày tỏ sự tự tin.
Chúng tôi biết Croatia là một đội tuyển có nhiều cá nhân giàu kỹ thuật.
Nhưng tôi nghĩ ở trận đấu tới các bạn sẽ thấy một đội tuyển Đan Mạch rất khác.
chúng tôi biết croatia là một đội tuyển có nhiều cá nhân giàu kỹ thuật
Sẽ không giống so với các trận đấu ở vòng bảng.
Cho nên chúng tôi phải có một lối chơi khác so với bình thường để có thể đi tiếp.
Đúng là chúng tôi cần phòng thủ, nhưng chúng tôi cũng cần phải chơi tấn công nhiều hơn so với những trận đấu trước.
Còn với các cổ động viên có mặt tại thành phố Nizhny Novgorod, nơi diễn ra trận đấu.
Các cổ động viên Croatia là những người lạc quan hơn.
Tôi nghĩ chúng tôi có cơ hội lớn để giành chiến thắng.
Chúng tôi đang chơi tốt.
Và tôi nghĩ chỉ cần các cầu thủ có một trận đấu hay.
Thì chúng tôi sẽ đi tiếp bất kể đối thủ là ai.
Đây sẽ là một trận đấu khó khăn.
Nhưng nếu Eriksen chơi tốt thì cả đội cũng sẽ chơi tốt.
Tôi tin mọi thứ đều có thể xảy ra.
Think everything is possible.
Trận thắng tưng bừng của đội tuyển Pháp trước đội tuyển Argentina ngày hôm qua.
Đã làm nức lòng hàng triệu cổ động viên Pháp theo dõi đội tuyển nơi quê nhà.
Có một chút lo lắng xuất hiện trên khuôn mặt của những cổ động viên này.
Khi đội Pháp bị dẫn trước 2-1 ở phút thứ 48.
Tuy nhiên, niềm vui đã vỡ òa khi những chú gà trống Gô Loa.
Đã có màn lội ngược dòng ngoạn mục và kết thúc trận đấu với thắng lợi 4-3.
Đội tuyển Pháp đã phải trải qua những thời khắc tồi tệ trên sân sau khi bị dẫn trước.
Tuy nhiên, các cầu thủ đã thi đấu hưng phấn trở lại sau bàn gỡ hòa của Pavard.
Thật tuyệt vì chúng tôi đã lội ngược dòng ngay sau đó.
Và Kylian Mbappe là người đem lại chiến thắng.
Mọi hy vọng đang được đặt vào cậu ấy.
Bên ngoài sân vận động Kazan, các cổ động viên Pháp cũng không giấu nổi niềm vui.
Họ tập trung bên ngoài sân vận động và hát vang quốc ca Pháp để bày tỏ sự tự hào.
Chúc mừng các cầu thủ.
Ở vòng bảng họ giành vị trí nhất bảng và giờ họ đã lên một tầm cao mới.
Còn Mbappe, cậu ấy mới 19 tuổi thôi, nhưng cậu ấy thi đấu thực sự bùng nổ.
Một trận đấu hay, chúng tôi tự hào vì đất nước của chúng tôi.
Cũng vui không kém là các cổ động viên Uruguay bên ngoài sân vận động Fisht.
họ mừng các cầu thủ
Đồng thời đây là chiến thắng trước một đội tuyển Bồ Đào Nha với tư cách là đương kim vô địch châu Âu.
Và sở hữu một trong những cầu thủ xuất sắc nhất thế giới hiện nay là Cristiano Ronaldo trong đội hình.
Đó là một trận đấu rất khó khăn, nhưng các cầu thủ Uruguay đã chiến đấu kiên cường và tôi mừng là họ đã thắng.
Những cầu thủ như Cavani đã làm những gì họ cần phải làm, còn các cầu thủ Bồ Đào Nha thì không được như thế.
Họ đã bị các cầu thủ của chúng tôi theo sát trong ngày hôm nay.
Các cổ động viên Pháp và Uruguay giờ hoàn toàn có thể mơ mộng cho đến ngày 6 tháng 7 tới.
Khi cả hai đội gặp nhau để tranh một suất vào bán kết.